Tại Nhà hát lớn Hà Nội, Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam tổ chức kỷ niệm Ngày sân khấu Việt Nam lần thứ 10.
Lễ giỗ tổ nghề sân khấu và tôn vinh các nghệ sĩ lão thành có đóng góp cho sân khấu Việt Nam.
Ngày sân khấu Việt Nam hàng năm là ngày giới sân khấu cả nước vinh dự và tự hào khi được tôn vinh tổ nghề.
Nhìn lại một năm hoạt động để đánh giá những thành tích đã đạt được, những tồn tại cần phải khắc phục.
Ngày sân khấu cũng là dịp để cổ vũ giới nghệ sĩ sân khấu đoàn kết, phấn đấu, sáng tạo nhiều tác phẩm chất lượng nghệ thuật cao.
Góp phần xây dựng đời sống tinh thần của nhân dân.
Nhân dịp này, Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam đã trao giải thưởng hàng năm cho 6 kịch bản, 11 vở diễn.
Hai cuốn sách lý luận phê bình cùng nhiều giải thưởng cho các cá nhân xuất sắc.
Cũng tại buổi lễ, Hội nghệ sĩ sân khấu đã tôn vinh các nghệ sĩ lão thành và trao quà cho các nghệ sĩ khó khăn trong cuộc sống.